Chị Linh Chi thân mến, ngày hôm nay khi mà đi ra đường đi làm thì mưa vẫn rất là to.
Thì không biết rằng là thời tiết miền Bắc cũng như là cả nước 2 ngày cuối tuần sẽ như thế nào?
Vâng ạ, ngày hôm nay thì tại khu vực Đông Bắc Bộ này, Thanh Hóa, Quảng Trị cho đến Quảng Ngãi thì vẫn tiếp tục có mưa.
Trong đó đáng chú ý thì ở phía Bắc Bộ có cả thủ đô Hà Nội có thể xuất hiện mưa lớn từ 50 cho đến 100 mm.
Trong cả 2 ngày cuối tuần.
Điều này thì có thể sẽ gây ngập úng cho những vùng trũng thấp và khu đô thị.
Cùng với đó là thời tiết bắt đầu trở lạnh, nhất là vào thời điểm về đêm và sáng sớm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay thì chỉ khoảng 19 cho đến 21 độ C.
Và trong 2 ngày cuối tuần thì không có ngày nào vượt quá 21 độ C.
Đối với Trung Bộ thì tính đến hôm nay mưa đã giảm.
Tuy nhiên vẫn có thể xuất hiện mưa cục bộ ở một vài nơi.
Nên nguy cơ sạt lở xảy ra ở các vùng núi vẫn còn cao.
Vì nước đã rút nên sau thời điểm này thì sẽ xuất hiện những bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho sức khỏe.
Quý vị cần đề phòng dịch bệnh bằng cách là dọn dẹp nơi ở.
Và cảnh quan xung quanh.
Vâng ạ, còn tại Nam Bộ trời đã có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày khoảng 30 cho đến 33 độ C.
Tại một số tỉnh miền Tây Nam Bộ thì có thể xuất hiện mưa rào vào chiều tối.